Thưa quý vị, thông tin về việc xuất hiện những đối tượng tấn công rạch đồi phụ nữ đi đường luôn khiến cho dư luận hoang mang.
Những ngày gần đây, sự việc tương tự lại xảy ra tại các xã Hội An Đông, Bình Thạnh Trung và thị trấn Lấp Vò của huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Và ngay lập tức, lực lượng công an địa phương đã nhanh chóng vào cuộc truy tìm.
Đến ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp đã bắt được đối tượng gây ra loạt vụ tấn công nói trên.
Thủ phạm là Hồ Huỳnh Tuấn Anh, trú tại xã Hội An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang. Từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 10 năm 2017, Hồ Quỳnh Tuấn Anh đã liên tục dùng vật sắc nhọn tấn công vào mông và đùi của 8 phụ nữ trên địa bàn các xã Hội An Đông, Bình Thạnh Trung và thị trấn Lấp Vò của huyện Lấp Vò. Trong đó có 3 nữ sinh. Hành động của đối tượng diễn ra rất nhanh nên hầu hết nạn nhân đều không kịp phản ứng. Điển
Hình như chị Đỗ Thị Ngọc Bích bị Tuấn Anh tấn công vào trưa ngày 11 tháng 10. Qua khỏi công trình được một đoạn thì có chiếc xe mà chạy từ phía sau tôi chạy lên, chạy nhanh lắm mà chạy lên rồi quẹt cái ngang cái đùi tôi, tưởng đâu là nghĩ như này nó dê gờ đùi không mà tới chừng mà thấy cái quần nó mất mát rồi tôi mới dòm xuống rồi tôi thấy là rách một đường. Tôi mới coi vết thương tôi á là thấy tét cũng một đường rồi, thấy giống như lồi mỡ vậy đó, tôi cũng sợ, tôi cũng hết hồn.
Những vụ tấn công xảy ra liên tục khiến dư luận rất hoang mang, lo lắng.
Nhiều phụ nữ không dám ra đường đưa rước con đi học.
Trước tình hình trên, Công an huyện Lấp Vò đã báo cáo về Ban Giám đốc Công an tỉnh và Thường trực huyện ủy để xin ý kiến chỉ đạo và khẩn trương phối hợp với các phòng nghiệp vụ Công an tỉnh tiến hành điều tra. Rồi qua công tác nghiệp vụ, rồi một phần là ở cái hệ thống camera an ninh thì chúng ta đã có manh mối.
Sau đó thì công an huyện tiến hành củng cố các cái chứng cứ để truy bắt đối tượng.
Sau khi xác định được đối tượng, ngày 18 tháng 10 năm 2017, Công an huyện Lấp Vò đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh thi hành lệnh bắt khẩn cấp đối với Hồ Quỳnh Tuấn Anh.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng thừa nhận đã lợi dụng các đoạn đường vắng, ít người qua lại, buổi sáng từ 6 đến 7 giờ và buổi trưa từ khoảng 12 đến 13 giờ, sử dụng xe mô tô tiếp cận.
Tấn công nạn nhân bằng dao rọc giấy, rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Ngoài địa bàn Lấp Vò, với thủ đoạn tương tự, Tuấn Anh cho biết cũng đã tấn công một số phụ nữ ở huyện Chợ Mới, An Giang. Lý do là vì buồn bực gia đình.
Chuyện gì đó để cho nó bớt cái trong tâm trạng trong con người mình. Nhưng mà khi mà làm gặp một người á thì trong lòng nó cảm thấy nó nhẹ hơn, nên là cứ thế mà tiếp tục. Sau 10 ngày xôn xao dư luận, bằng sự quyết tâm cao độ, lực lượng công an đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự ở địa phương, giúp cho người dân an tâm lao động, sản xuất và các nữ sinh an tâm đến trường.
Qua đây thì tôi cũng xin thông tin với bà con nắm để yên tâm sinh hoạt, lao động sản xuất.
Con em thì cứ đi học bình thường.
Nói chung.
Đối tượng này không phải sử dụng những cái vật mà dẫn đến truyền nhiễm gì cả, mà do cái đối tượng thừa nhận ban đầu có những cái không ổn trong gia đình về mặt tình cảm, do đó làm để mà thỏa mãn tâm lý.
Hiện tại, vụ việc vẫn đang được công an huyện Lấp Vò tiếp tục điều tra làm rõ để sớm đưa đối tượng ra xử lý theo quy định của pháp luật.